và cả nhóm đã bị công an bắt giữ thì tôi biết là không thể trốn tránh được trách nhiệm của mình
nên tôi đã lên cơ quan công an để đầu thú
Bình vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt hai đối tượng người Lào đang vận chuyển 304.000 viên ma túy tổng hợp qua biên giới. Sáng ngày 21 tháng 11, tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cha Lo, Phòng Cảnh sát.

Đã móc nối với một đối tượng chưa rõ lai lịch đến điểm hẹn để mua ma túy. Với số tiền 400.000 đồng, Phương đã mua được một lượng ma túy về sử dụng và bán cho con nghiện. Cũng như nhiều đối tượng ma túy khác, Phương đã bị lực lượng công an.
Bắt giữ cùng tang vật là ma túy. Bị can có lên chỗ khúc đường cao tốc Long Thành Dầu Giây đợi một người phụ nữ bán ma túy cho bị can. Bị can mua 400 ngàn, người phụ nữ đưa cho bị can một bịch với lại hai tép nhỏ.
Bị can về, bị can có lấy sử dụng một ít ở cái bịch trên ba ga xe.
Rồi còn bao nhiêu thì can bỏ lại chỗ cũ.
Dù trong giai đoạn giãn cách covid mười chín.
Nhưng tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn huyện Thống Nhất vẫn diễn biến phức tạp.
Đã xuất hiện các hoạt động chứa chấp sử dụng, tổ chức trái phép chất ma túy từ các nhà cho thuê.
Theo thống kê từ đầu năm 2021 đến nay.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện triệt phá 41 vụ.
106 đối tượng liên quan đến các vụ vi phạm pháp luật về ma túy.
Qua điều tra đã tiến hành khởi tố 33 vụ, 70 bị can.
Xử phạt vi phạm hành chính 31 đối tượng với số tiền hơn 27 triệu đồng.
Nhất là tham mưu cho huyện ủy, ủy ban nhân dân huyện.
Chỉ đạo các cấp các ngành nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Đấu tranh kiên quyết với lại tội phạm này.
Thứ hai là làm tốt công tác tuyên truyền về tác hại của ma túy cho người dân thấy rõ.
Để từ đó người dân giáo dục con em mình cũng như là giáo dục các người cộng đồng.
Không phạm tội và không sử dụng ma túy.
Thứ ba, làm tốt công tác quản lý đối tượng nghiện tại cộng đồng.
Theo Nghị định 111 của Chính phủ.
Vận động các đối tượng nghiện tự nguyện cai nghiện tại trung tâm cai nghiện cộng đồng huyện.
Lập hồ sơ đưa các đối tượng nghiện đi cai nghiện bắt buộc.
Và đồng thời phối hợp với công an các huyện, thành phố giáp ranh.
Quản lý tốt các đối tượng có khả năng điều kiện phạm tội.
Các đối tượng nghiện để hạn chế đến mức thấp nhất tội phạm này.
Thứ tư là sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, tập trung bắt giữ và xử lý nghiêm.
Các đối tượng mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Ma túy vẫn đang len lỏi vào từng ngõ ngách của đời sống xã hội, gây ra nhiều hệ lụy về mọi mặt.
Trong cuộc chiến không khoan nhượng này, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần sự chung sức đồng lòng của cả cộng đồng để đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Lộc Ninh.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Thịnh, trú tại ấp Hưng Thủy, xã Lộc Thịnh, huyện Lộc Ninh.
Nghi can trong vụ đâm tử vong anh Trương Thanh Phúc, trú tại ấp Hưng Thịnh, xã Lộc Thịnh.
Như chúng tôi đã đưa tin vào chiều ngày 21 tháng 11, Nguyễn Văn Thịnh đến nhà vợ cũ đã ly hôn.
Tại ấp 2 xã Lộc Hưng để tìm anh Trương Thanh Phúc.
Tại đây, Thịnh rút con dao nhọn mang theo đâm anh Phúc tử vong.
Nhận tin báo, cơ quan công an đã phối hợp khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và tổ chức truy bắt Nguyễn Văn Thịnh.
Đến hơn 20 giờ tối qua, khi đối tượng vừa lẻn về nhà lấy đồ để tiếp tục bỏ trốn.
Thì bị lực lượng công an mật phục vây bắt.
Khi phát hiện lực lượng công an, đối tượng khóa trái cửa cố thủ bên trong.
Sau thời gian vận động đầu thú không được, lực lượng công an đã phải phá cửa áp sát và bắt giữ đối tượng.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 20 tháng 11 vừa qua, khi bà Nguyễn Thị Lán đang ngủ một mình ở nhà.
Tại thôn Lạc Thủy, xã Đông Kết, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Thì bị một đối tượng nam giới đột nhập vào nhà, dùng dây chói tay, dùng rẻ bịt miệng.
Cướp đi một điện thoại di động và số tiền 2 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Khói Châu phối hợp với công an xã Đông Kết.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, tổ chức điều tra truy bắt đối tượng gây án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác định đối tượng Nguyễn Văn Dương.
trú tại huyện Khói Châu là đối tượng gây án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã tạm giữ Nguyễn Văn Dương.
Và củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.